Với cộng đồng người Chăm, tháp là nơi linh thiêng nhất.
Chính vì thế, lễ hội Katê trên tháp luôn thu hút đông đảo người dân và du khách tham gia.
Nét độc đáo của lễ hội Katê tổ chức trên tháp luôn có sự tham gia cúng lễ vật của người Chăm và người Rắc Lây.
Qua các nghi thức như lễ mở cửa tháp, tắm tượng, mặc y trang cho tượng thần và lễ dâng vật cúng cho thần.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Ninh Thuận.
Năm nay, lễ hội trên tháp Pô Cờ Long, Ghi Rai tại phường Đô Vinh, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm.
Đúng vào dịp Ninh Thuận tổ chức lễ đón và công bố bằng chứng nhận lễ hội KT của người Chăm là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Chính vì thế, ngay từ sáng sớm, rất đông người dân mang theo lễ vật đi cúng lễ để cầu mong một năm mới sức khỏe, công việc làm ăn phát đạt.
Ngày lễ hội Katê, người Chăm dù ở khắp mọi nơi.
Trong nước và ngoài nước đều hướng về.
Và các tháp của người Chăm ở Ninh Thuận và Bình Thuận luôn luôn là nơi cuốn hút mọi người Chăm khắp nơi hướng về.
Lễ hội trên tháp Pô Klong Girai không chỉ phản ánh sinh hoạt của cộng đồng Chăm.
Mà còn là nơi lưu giữ và phô diễn các sắc thái văn hóa độc đáo, sự giao thoa văn hóa giữa người Chăm.

Chính sự linh thiêng đó mà lễ hội Katê trên tháp Pô Grong Girai luôn thu hút nhiều nhà nghiên cứu văn hóa.
Và du khách trong nước và quốc tế đến tham quan, tìm hiểu, nghiên cứu.